Sáng nay ngày 14 tháng 9, gần 1.000 đoàn viên thanh niên, sinh viên, thiếu nhi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã cùng nhau tham gia ngày hội Thanh niên với văn hóa giao thông năm 2019.
Hưởng ứng tháng an toàn giao thông do Thành đoàn Hà Nội tổ chức.
Trong khuôn khổ chương trình, Đoàn Thanh niên thành phố tổ chức triển khai các hoạt động.
Trong tháng an toàn giao thông năm 2019, trao tặng vật dụng cho đội hình giao thông xanh cấp thành phố năm 2019.
Tiếp tục phát động chương trình Tuyến xe ngày 26, xe buýt màu xanh, tập huấn kiến thức về an toàn giao thông.
Và kỹ năng lái xe an toàn, thiếu nhi vẽ tranh, thiếu nhi thủ đô, đội mũ sinh bảo vệ chúng mình.
Đây là một trong những hoạt động cao điểm có ý nghĩa thiết thực.
Thể hiện vai trò trách nhiệm của tuổi trẻ thủ đô trong việc xung kích.
Đảm nhận thực hiện các nhiệm vụ chính trị của thành phố.